Người đứng đầu cơ sở y tế sẽ bị kỷ luật nghiêm nếu để xảy ra lây nhiễm chéo COVID-19 trong bệnh viện.
Đây được xem là biện pháp cứng rắn của Bộ Y tế trong bối cảnh đã xuất hiện tình trạng chủ quan lơ là khi phòng chống dịch.
Covid-19 cơ bản đã được kiểm soát, nhưng mầm bệnh vẫn còn trong cộng đồng, mọi sự chủ quan đều sẽ phải trả giá rất đắt.
Trong những đợt kiểm tra của Bộ Y tế thì có không ít những cơ sở khám chữa bệnh có mức độ an toàn thấp hoặc thậm chí là không an toàn.
Rút kinh nghiệm từ bài học của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Đà Nẵng, Bộ Y tế sẽ đình chỉ công tác, kỷ luật nghiêm đối với lãnh đạo bệnh viện khi để xảy ra lây nhiễm chéo dịch bệnh COVID-19.

trong những đợt kiểm tra của bệnh viện bạch mai và bệnh viện đà nẵng bệnh viện đà nẵng sẽ đình chỉ công tác kỳ luật nghiêm đối với lãnh đạo bệnh